Thành phố Bắc Giang đã long trọng tổ chức lễ hội Sương Giang kỷ niệm 592 năm chiến thắng Sương Giang.
Đây là hoạt động văn hóa tâm linh lớn của tỉnh nhằm giáo dục truyền thống lịch sử vẻ vang.
Niềm tự hào dân tộc và tinh thần yêu nước.
Lễ hội Sương Giang được tổ chức hàng năm vào dịp đầu xuân, từ ngày 6 đến ngày 7 tháng Giêng âm lịch.
Lễ hội kỷ niệm chiến thắng Chi Lăng Xương Giang năm 1427 là chiến thắng quan trọng của miền biên ải Đông Bắc.
Quyết định cho nền độc lập dân tộc vào thế kỷ 15 được sử sách coi là trận quyết chiến chiến lược trong lịch sử chống giặc Minh của dân tộc ta.
Tại lễ hội, chương trình nghệ thuật đã tái hiện lại những chiến công vang dội của quân và dân Đại Việt cách đây 592 năm trên mảnh đất Xương Giang hào hùng.
Và khẳng định thắng lợi đó là niềm tự hào của dân tộc, mang lại giá trị trường tồn đến hôm nay và mai sau.
Ngay sau khai mạc lễ hội đã diễn ra lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Tại khu vui chơi người cao tuổi ở công viên Hoàng Hoa Thám, thành phố Bắc Giang.